hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tỉnh Lâm Đồng. Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền một clip cho thấy lúc 23 h 21 phút ngày 11 tháng 11 có 3 người đến trung tâm y tế huyện Đức Trọng để khám chữa bệnh.
Nam thanh niên mặc áo đỏ, lái xe ô tô màu trắng, không đeo khẩu trang đã được nhân viên y tế nhắc nhở.
Tuy nhiên, nam thanh niên trên không những không chấp hành mà còn rút một vật màu đen giống súng ngắn chĩa vào đầu hai nhân viên y tế.
Bên cạnh đó, nam thanh niên còn liên tục chửi bới nhân viên y tế trên.
Người đàn ông đi cùng đã liên tục can ngăn nhưng nam thanh niên vẫn liên tục chĩa súng vào đầu hai nhân viên y tế đã nhắc nhở mình đeo khẩu trang.
Vài phút sau, khi đã vào được bên trong, nam thanh niên lại quay ra xe ô tô, mở cửa xe lấy chiếc áo màu xanh.
Cầu vai màu đỏ giống áo trong ngành công an, cầm vào phía sảnh của trung tâm y tế.
Thượng tá Nguyễn Văn Hoàng, trưởng công an huyện Lâm Hà cho biết.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Lâm Hà đã phối hợp với công an huyện Đức Trọng làm việc với anh Nguyễn Duy Ngọ.
Sau đó hai đơn vị đã xác định anh Ngọ có những sai phạm như vậy.
Ngày hôm sau, Công an huyện Lâm Hà và Đức Trọng đã làm việc với ban giám đốc Trung tâm Y tế huyện Đức Trọng và đại diện Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng.
Đại diện công an huyện Lâm Hà đã trực tiếp đứng ra xin lỗi ban giám đốc Trung tâm Y tế huyện Đức Trọng.
Cùng nhân viên y tế trong ca trực tối ngày 11 tháng 11.
Đồng thời, công an huyện Lâm Hà đã tạm đình chỉ công tác đối với Nguyễn Duy Ngọ.
Ông Hoàng cũng cho biết khẩu súng mà anh Ngọ sử dụng trong clip là súng bắn đạn hơi cay.
Trong tối ngày 11 tháng 11, Nguyễn Duy Ngọ được lãnh đạo công an huyện Lâm Hà yêu cầu đi làm án ma túy.
Sau đó, nghe tin con mới sinh có tình trạng sức khỏe khẩn cấp nên đã đưa vợ con đến trung tâm y tế huyện Đức Trọng cấp cứu.
Hiện, Ngọ được yêu cầu giải trình và viết bản kiểm điểm, chờ hình thức xử lý của ban giám đốc công an tỉnh Lâm Đồng.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương tiếp nhận 5 đến 6 ca covid 19 nặng mỗi ngày.
Nhập viện trong tình trạng suy hô hấp, đặt nội khí quản, hầu hết là người chưa tiêm vaccine.
Bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Khoảng một tuần trở lại đây, số ca f nặng có xu hướng tăng nhanh, trung bình mỗi ngày có 5 đến 6 ca nhập viện.
Bệnh nhân được y tế tuyến tỉnh chuyển tới, nhiều nhất tại Hưng Yên, Phú Thọ, Nam Định, Hà Nam, Hà Nội.
Các bệnh nhân đều trong tình trạng suy hô hấp, một số phải can thiệp đặt ống nội khí quản, thở máy ngay khi vào viện.
Bệnh viện đang điều trị khoảng 50 ca nặng và nguy kịch, trong đó 19 trường hợp thở máy và một ca can thiệp ECMO.
Tại hai khoa hồi sức tích cực và cấp cứu, đa số bệnh nhân là người cao tuổi, nhiều bệnh nền như tăng huyết áp, tiểu đường.
Trong đó chỉ một người trú tại Hà Nội đã tiêm một mũi vaccine covid mười chín từ tháng 9, những trường hợp còn lại đều chưa tiêm vaccine.
Bác sĩ Phúc nhận định bệnh nhân nặng có xu hướng tăng nhanh trong giai đoạn này do dịch COVID-19 đang bùng phát ở nhiều tỉnh thành.
Một số trường hợp chưa tiêm vaccine, tiêm chưa đủ liều hoặc chưa đặt thời gian tối thiểu để có kháng thể sau tiêm.
Làm tăng nguy cơ diễn tiến nặng, nhất là với đối tượng người cao tuổi, người mắc bệnh nền.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, bác sĩ Phúc nhấn mạnh ý thức của người dân là yếu tố quan trọng nhất để ngăn dịch lan rộng.
Bảo vệ sức khỏe bản thân và những người xung quanh.
Mọi người cần tuân thủ thông điệp 5K của Bộ Y tế: khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế.
Tránh việc tụ tập đông người để hạn chế lây nhiễm.
Bác sĩ Phúc nói, các tỉnh thành nên đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine covid mười chín cho người thuộc nhóm đối tượng có nguy cơ cao.
Diễn tiến nặng và tử vong, đặc biệt là nhóm trên 50 tuổi.
Bác sĩ cũng lưu ý người đã tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn có nguy cơ mắc bệnh và lây bệnh cho người khác.
Ngoài ra, tiêm vaccine giúp giảm nguy cơ bệnh tiến triển nặng, nhưng vaccine chỉ bắt đầu có hiệu quả.
Giúp sản sinh miễn dịch ở ít nhất 2 tuần sau tiêm.
Do vậy, người dân không nên chủ quan mà lơ là các khuyến cáo phòng dịch của ngành y tế.
Hiện, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương còn điều trị 514 bệnh nhân COVID-19 tại nhiều khoa như hồi sức tích cực.
Cấp cứu, nhi, nội tổng hợp, virus ký sinh trùng.
Hà Nội và nhiều tỉnh phía Bắc đang xu hướng tăng ca nhiễm.
Ngày 12 tháng 11, Hà Nội ghi nhận
Ca nhiễm, 13 ổ dịch đang lưu hành và được dự báo vẫn tiếp tục tăng.
Hà Nội dự kiến thành lập 508 trạm y tế lưu động với phương án là ổ dịch xuất hiện ở đâu sẽ lập trạm y tế đến đó.
Đồng thời, linh hoạt xử lý các ổ dịch theo nguyên tắc nguy cơ đến đâu, khoanh đến đấy.
Tổng số ca nhiễm tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 là 5.778 ca.
Trong đó có 2.202 ca ở cộng đồng và 3.758 ca đã được đi cách ly.
Các nhà khoa học vừa phát hiện kháng thể có khả năng vô hiệu hóa virus corona mà con người.
Từng biết. Không những vậy, kháng thể còn tiêu diệt mọi biến chủng của SARS-CoV-2, kể cả biến chủng Delta.
Kháng thể này được đặt tên là DH1047. Các bằng chứng nghiên cứu cho thấy kháng thể có khả năng ngăn.
Ngừa lây nhiễm và điều trị hiệu quả COVID-19, theo Daily Mail.
DH1047 hoạt động bằng cách bám vào tế bào virus, sau đó vô hiệu hóa và ngăn không cho virus tái tạo.
Các nhà khoa học tại Đại học Bắc Carolina ở Chapel Hill, Mỹ và Đại học Duke nước Mỹ thực hiện nghiên cứu này.
Nhóm nghiên cứu tin rằng kháng thể DH1047 cũng có thể chống lại những chủng virus corona mới trong.
Tương lai nếu không may chúng lây nhiễm từ động vật sang người. Để phát hiện DH1047, nhóm nghiên cứu.
Đã xác định và phân tích 1.700 kháng thể virus corona, trong đó có 50 kháng thể có khả năng.
Bám vào tế bào virus của SARS-CoV-2 và SARS-CoV-1, loại virus gây ra hội chứng hô hấp cấp tính.

Trong tương lai, các nhà nghiên cứu đã thử nghiệm DH1047 trên những con chuột đã tiếp xúc với mầm bệnh COVID-19.
Kết quả là những con chuột vẫn khỏe mạnh. Các thử nghiệm sau đó cũng cho thấy kháng thể này cũng.
Vô hiệu hóa với biến chủng Delta và nhiều chủng virus corona khác có thể lây nhiễm từ động vật.
Sang người. Đây là kháng thể có tiềm năng trở thành phương thuốc giúp ngăn chặn dịch bệnh hiện nay.
Tiến sĩ Barton Haynes, một thành viên của nhóm nghiên cứu tại Đại học Duke cho biết.
Hiện tại, phương pháp điều trị bằng kháng thể đơn dòng được xem là một trong những phương pháp điều.
Trị COVID-19 hiệu quả nhất. Phương pháp điều trị này hoạt động bằng cách bơm vào cơ thể bệnh nhân kháng.
Thể COVID-19 để hỗ trợ hệ miễn dịch tiêu diệt virus. Phương pháp trên đặc biệt hiệu quả với.
Những người chưa được tiêm chủng, mắc bệnh nặng hay có hệ miễn dịch yếu. Nhóm nhà nghiên cứu tin rằng.
Nếu kết hợp điều trị kháng thể đơn dòng với DH1047 sẽ giúp điều trị COVID-19 hiệu quả hơn rất nhiều.